Tin từ người dân, khi phát hiện những điểm úng ngập, người dân có thể gửi thông tin, gửi hình ảnh úng ngập sự cố đến Trung tâm Giám sát hệ thống thoát nước của Công ty Thoát nước Hà Nội để công ty cử lực lượng kịp thời giải quyết. Công ty Thoát nước Hà Nội đã triển khai 100% lực lượng ứng trực với hơn 2.300 cán bộ, công nhân viên, 200 đầu xe máy, thiết bị cơ giới, đảm bảo sẵn sàng hoạt động giải quyết thoát nước tại các vị trí úng ngập trên địa bàn thủ đô. Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác. Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, tuy địa phương đã chi hàng trăm tỷ đồng để phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ các hộ có lợn mắc bệnh tả lợn châu Phi, thế nhưng vì dịch bệnh bùng phát và lây lan nhanh, lượng lợn tiêu hủy trên địa bàn khá lớn nên địa phương đang thiếu kinh phí để hỗ trợ các hộ có lợn bị tiêu hủy. Từ cuối tháng 4 đến nay, tỉnh Đồng Nai đã tiêu hủy hơn 200.000 con lợn, tương đương khoảng 12% tổng đàn lợn toàn tỉnh. Khi dịch tả lợn châu Phi mới được ghi nhận tại địa phương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có kế hoạch chi khoảng 360 tỷ đồng để phục vụ công tác phòng chống, hỗ trợ người chăn nuôi. Tuy nhiên, đến nay, khi bệnh lây lan nhanh tại tất cả các huyện, thành phố, lượng lợn phải tiêu hủy vượt quá ước tính của địa phương. Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đang kiến nghị Bộ Tài chính cấp cho địa phương khoảng 800 tỷ đồng để phục vụ công tác phòng chống và hỗ trợ các hộ bị ảnh hưởng. Giá nguyên liệu gỗ giảm mạnh, rừng trồng thiệt hại nặng bởi thời tiết nắng nóng khắc nghiệt là cảnh tượng nhiều tháng qua được ghi nhận.
Tại khu vực miền Trung, điều này đã khiến cho người trồng rừng lao đao bởi gặp thiệt hại nặng nề. Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, đã có hơn 2.640 hecta rừng trồng của người dân bị khô héo và chết đứng. Nếu trời có mưa, rừng cũng không thể sống lại được, chủ yếu là rừng từ 3 đến 5 năm tuổi. Giá gỗ nguyên liệu giảm, trong khi
Nhưng giờ đây, vùng đất Chư Sê Chư Pưh Gia Lai lại trở nên tiêu điều. Nhiều năm chống chọi với thiên tai, bệnh tật, hàng loạt diện tích trồng tiêu ở Gia Lai này đã bị bà con nơi đây nhổ trụ bán tháo nhằm vớt vát cũng như trả nợ ngân hàng.
Dọc tuyến đường từ các huyện Chư Sê, Chư Pưh, vương quốc của hồ tiêu Tây Nguyên một thời là ngổn ngang những đống trụ tiêu được thu gom chờ bán. Từ trụ gỗ đến trụ bê tông cũng đành phải nhổ.
Bởi tiêu chết, xuống giá, đầu tư thua lỗ, nợ ngân hàng không thể trả được.
Đời sống của các hộ trồng tiêu càng trồng chất khó khăn.
Loại trụ bê tông thì mua cũng hơn trăm, giờ bán được 10.000 cũng không có người mua. Thế là giờ lại quay lại trồng cà. Nhiều năm trước, số trụ trồng tiêu này là cả một gia sản của không ít nông dân trồng tiêu vùng Tây Nguyên. Để có được 2.000 trụ tiêu này, gia đình ông Đỗ Văn Kèn đã đầu tư vào đây hơn 1 tỷ đồng.
Sau vài năm chăm bẵm, khi cây vừa cho quả.
Cũng là lúc hồ tiêu chết ồ ạt.

Ta ổn định được cái đời sống. Theo thống kê, tỉnh Gia Lai có hơn 6.400 ha hồ tiêu bị thiệt hại do hạn hán, dịch bệnh, ảnh hưởng đến hàng chục nghìn hộ dân trồng tiêu. Dư nợ hồ tiêu thiệt hại trên 2.600 tỷ đồng, trong đó nợ xấu là trên 450 tỷ đồng. Đời sống của người dân trồng tiêu vẫn chồng chất khó khăn khi giá hồ tiêu xuống đáy. Việc bán trụ tiêu cũng là bước đường cùng của người nông dân.
Một tàu cá của ngư dân thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bị mất tích trên biển từ ngày 2 tháng 7 đến nay vẫn chưa có tin tức.
Công tác liên lạc tìm kiếm chiếc tàu cùng 5 người gặp nạn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình tích cực thực hiện.
Tuy nhiên đến nay, mùng 2 tháng 8, chiếc tàu cá này vẫn chưa được tìm thấy.
Một tháng nay, gia đình chị Nguyễn Thị Cúc, trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, cùng gia đình các ngư dân trên tàu cá QB 98845 TS vẫn mòn mỏi trông ngóng người thân.
Trước đó ngày 23 tháng 6, tàu cá công suất hơn 400 CV do anh Nguyễn Thanh Đàm, chồng chị Nguyễn Thị Cúc làm chủ, xuất bến cùng 4 ngư dân ra khơi khai thác thủy sản.
Đến ngày 2 tháng 7, chủ tàu cá QB 98845 TS dùng bộ đàm gọi vào bờ, thông báo tàu đang tránh cơn bão số 2.
Tuy nhiên sau đó chiếc tàu cá mất liên lạc cho đến nay.
Hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản gửi Bộ Ngoại giao và các ngành trung ương đề nghị tìm kiếm tàu bị nạn thông qua đường ngoại giao, đồng thời tổ chức tìm kiếm trên biển để sớm tìm ra tung tích tàu cá này.
Thưa quý vị, ngày nay cánh cửa vào đại học không còn là điều khó khăn, nhưng điều đó không có nghĩa là nhiều người theo học đại học.
Năm nay, lượng thí sinh dự thi trung học phổ thông chỉ để xét công nhận tốt nghiệp chiếm đến 27,8%, cao hơn nhiều lần so với 2 năm trước đó.
Điều đó cho thấy nhận thức và hướng đi của thế hệ trẻ cũng như định hướng của gia đình phải chăng ít nhiều đã có thay đổi.
Tính riêng năm 2019, số thí sinh dự thi trung học phổ thông chỉ để xét công nhận tốt nghiệp chiếm đến 27,9%.
Năm 2018, tỷ lệ này trên cả nước là 25.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho thấy người học đang có lựa chọn phù hợp với yêu cầu và hoàn cảnh thực tiễn của bản thân hơn.
Nhất là khi tỷ lệ thất nghiệp ở nhóm người có trình độ đại học đang tăng cao.
Em mong muốn là có một môi trường học về kiểu phù hợp với mình.
Em đã tìm hiểu được trường Đại học Công nghiệp, em cũng khá quan tâm đến cao đẳng Bách khoa.
cuối năm hai nghìn mười tám
Số lượng người thất nghiệp trình độ đại học là 135.800 người.
Trong khi số lượng thất nghiệp nhóm trình độ trung cấp chỉ bằng một nửa.
Bằng mọi giá phải vào đại học không còn là mục tiêu cố gắng của nhiều học sinh, sinh viên.
Hiện nay thì cái nhu cầu của thị trường lao động đối với lại các cái trình độ đào tạo về cao đẳng trung cấp rất là lớn.
Chính phủ chúng ta cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo rồi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đang có rất nhiều những cái chính sách để mà hướng nghiệp rồi phân luồng.
Dự kiến đến năm 2020, 40%
Học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ học hệ cao đẳng.
Trong tương lai, sự chuyển dịch còn rõ nét hơn.
Nhất là khi các đơn vị sự nghiệp sẽ áp dụng việc trả lương dựa theo vị trí việc làm.
Việc vào đại học hay không sẽ không còn là gánh nặng.
Quan trọng là người học có kỹ năng gì và năng lực đến đâu.
Không phải cứ bước vào cánh cổng đại học thì sẽ thành công.
Và cũng không phải cứ học nghề thì sẽ phải làm công nhân.
Người học nghề hoàn toàn có thể có cơ hội học cao hơn.
Những nỗ lực và những thay đổi trong đổi mới giáo dục.
Đặc biệt là hướng nghiệp đã mở ra những lựa chọn mới cho thế hệ trẻ.
Đây là hình ảnh cuộc thi tay nghề cấp quốc gia.
Và nó cũng căng thẳng hơn bất cứ cuộc thi học sinh giỏi các cấp nào ở Việt Nam.
Tại các quốc gia phát triển trên thế giới.
Những người đặt giải từ các cuộc thi tay nghề rất được coi trọng.
Có chỗ đứng trong xã hội, được đãi ngộ cao và được coi là vốn quý quốc gia.
Việt Nam năm nay cũng có hai nghề tham gia kỳ thi tay nghề quốc tế tại Nga cuối tháng 8 này.
Và đây là động lực quan trọng cho chính những người trực tiếp học.
Tập, làm việc trong hệ thống này. Kỳ thi tay nghề thế giới lần này thì cơ hội việc làm em chắc chắn mở ra rất là con đường mở ra rất là lớn, cũng như là cái sự chắc chắn về vị trí cũng như là thu nhập. Có rất nhiều doanh nghiệp liên hệ, hiện tại em đang làm thực tập sinh cho công ty sản xuất hóa chất Sơn MT.
Học nghề cũng sẽ không còn là khái niệm chỉ là công nhân.
Có thể học liên thông lên cao đẳng ngay từ lớp 10.
Và những quy định cởi khóa giúp người học trung cấp, cao đẳng có thể có con đường thanh thang hơn.
Nếu trước đây theo quy định cũ của Luật Giáo dục nghề nghiệp thì người học vào học lớp 9.
Lớp 9 mà vào giáo dục nghề nghiệp thì chỉ đến học được trung cấp thôi, không thể lên được đại học.
Và đấy cũng là một cái rào cản về mặt tâm lý.
Bây giờ không phải như vậy nữa mà lớp 9 thì từ lớp 9 có thể học lên được lên cao đẳng.
Người học tại các trường nghề còn có cơ hội học các chương trình chuyển giao của Úc và Đức.
Giúp cho người học nghề có cơ hội nâng cao trình độ, đạt trình độ tay nghề cấp quốc tế.
Mở ra cho họ cơ hội việc làm rộng lớn hơn.
Bản thân tôi cũng là một người.
Học 4 bằng nghề, 2 bằng đại học.
Ở Australia thì cả hai kiến thức cũng như kỹ năng mà tôi có được từ việc học nghề và học đại học.
Giúp tôi rất nhiều trong sự nghiệp hiện nay.
Họ cũng cho chúng ta những cái ưu tiên là có thể tiếp tục đào tạo.
Nâng cao theo cái bậc đại học tại Úc.
Và đồng thời là họ cũng rất là khuyến khích người lao động của chúng ta khi đã qua cái đào tạo chương trình chuyển giao.
Có thể là sang bên Úc để tham gia vào cái thị trường lao động của Úc.
Đặc biệt với đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong quyết định số 1665 đã được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành kế hoạch triển khai.
Kỳ vọng đến năm 2025 sẽ có 12 triệu lượt học sinh, sinh viên được hỗ trợ tiếp cận khởi nghiệp.
Có thể là động lực lớn để những người học nghề có cơ hội tỏa sáng.
Mục tiêu cao nhất đó là trang bị cái kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp cho các em để khi mà các em học xong có cái kiến thức, kỹ năng về nghề nghiệp.
Để các em ra trường không chỉ là có thể đi làm thuê, các em có thể tự tạo cái nghề nghiệp, cái doanh nghiệp của chính mình.
Tại các nước phát triển trên thế giới, học nghề đem lại nhiều cơ hội phát triển và đem đến cho họ sự nghiệp mơ ước.
Đây cũng sẽ là xu hướng tất yếu của Việt Nam và nó được thể hiện qua nhu cầu của thị trường lao động, thị trường việc làm trong tương lai.